Covid-19 có thể trở thành bệnh theo mùa từ năm 2021.
Đại dịch COVID-19 có thể trở thành bệnh thâm mùa ngay từ năm 2022. Đây là nhận định do Chủ tịch Viện Khoa học Nga đưa ra.
Theo đánh giá của Chủ tịch Viện Khoa học Nga, tình hình hiện nay có vẻ giống như những năm 1990.
Khi dịch cúm Hồng Kông gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng với nhiều người mắc bệnh nặng.
Tuy nhiên, vaccine và thuốc điều trị đã xuất hiện đúng lúc.
Và người dân trên thế giới đã chung sống với căn bệnh cúm này trong 60 năm nay.
Người đứng đầu Viện Khoa học Nga cho rằng nếu có phác đồ điều trị tốt, đáng tin cậy.
Dịch COVID-19 sẽ có thể bắt đầu giống như bệnh cúm thông thường ngay trong năm nay.
Chủ tịch Viện Khoa học Nga cho biết những gì đang xảy ra với COVID-19 hiện nay.
Có vẻ tương đồng với dịch cúm Hồng Kông trong số một khía cạnh.
Như dịch bệnh nghiêm trọng, nỗi sợ hãi, việc phát triển và bào chế vaccine, thuốc điều trị.
Ông cho rằng nếu có phác đồ điều trị tốt, đáng tin cậy, dịch.
Có thể bắt đầu giống như bệnh cúm thông thường ngay trong năm 2021.
Cũng theo Chủ tịch Viện Khoa học Nga, tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 tại Nga tương đối cao.
Là do tỷ lệ người dân tiêm chủng thấp và hầu hết những người tử vong đều chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Những ngày cuối năm 2021 và đầu năm 2022, nhiều nước trên thế giới ghi nhận ca mắc mới COVID-19 tăng mạnh.
Do sự xuất hiện của biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Nhiều nghiên cứu đang được thực hiện để hiểu rõ hơn về biến thể này.
Đến nay, hầu hết đều nhất trí rằng Omicron có khả năng lây lan nhanh hơn.
Mọi biến thể khác.
Về mức độ nguy hiểm, những dữ liệu ban đầu ghi nhận tại Nam Phi và một số nước đang chứng kiến.
Omicron trở thành biến thể chủ đạo như Mỹ, Anh hay Đan Mạch cho thấy biến thể này không gây hậu quả nặng nề.
Như biến thể Delta.
Trang TheNaindia.com ở Ấn Độ mới đây còn mang đến tin vui cho độc giả khi dẫn một kết quả nghiên cứu.
Tại Mỹ cho rằng Omicron có thể là một loại vaccine tự nhiên giúp đưa đại dịch COVID-19.
Đến hồi kết thúc vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
WHO cảnh báo Omicron có thể khiến các biến thể mới nguy hiểm hơn xuất hiện.
Việc biến thể Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn biến thể Delta, thế giới có thể hy vọng.
Chấm dứt đại dịch COVID-19 trong năm 2022 khi biến thể Omicron chiếm áp đảo và thay thế biến thể Delta.
Quan chức hàng đầu Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 4 tháng 1 cảnh báo, mặc dù ngày càng nhiều bằng chứng.
Khoa học cho thấy biến thể Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn, nhưng việc biến thể này gây ra.
Số ca nhiễm bùng nổ ở nhiều khu vực trên thế giới có thể tạo các điều kiện dịch tễ thúc đẩy.
Nhiều biến thể nguy hiểm hơn xuất hiện.
Lời cảnh báo được tiến sĩ Catherine Smallwood, một trong những quan chức phụ trách tình huống khẩn cấp.
Của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra vào thời điểm nhiều ý kiến cho rằng với việc biến thể Omicron.
Gây ra các triệu chứng nhẹ hơn biến thể Delta, thế giới có thể hy vọng chấm dứt đại dịch COVID-19.
Trong năm 2022 khi biến thể Omicron chiếm thế áp đảo và thay thế biến thể Delta.
Theo bà Catherine Smallwood, mặc dù đây cũng là một nhận định có cơ sở, nhưng nhiều người lại đang bỏ qua.
Một hiệu ứng ngược khác của việc số ca nhiễm biến thể Omicron đang bùng phát dữ dội.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Đó là khi càng lan rộng và càng sản sinh nhiều hơn thì biến thể Omicron sẽ càng có khả năng tạo ra.
Thêm nhiều đột biến hơn, dẫn đến việc cho ra đời các biến thể virus SARS-CoV-2 có thể còn nguy hiểm hơn.
Các biến thể trước đó.
Hiện tại, nhiều nhà khoa học trên thế giới cũng đang theo dõi rất chặt chẽ việc xuất hiện của các biến thể.
Mới giữa làn sóng Omicron.
Mới đây, Viện các bệnh truyền nhiễm IHU ở Pháp đã phát hiện ra một biến thể mang tới 46 đột biến.
Ghi nhận ở một nhóm du khách Pháp vừa trở về nước sau khi đi du lịch tại Cameroon.
Đặc biệt, Israel cũng mới phát hiện một trường hợp nhiễm đồng thời virus cúm mùa và virus SARS-CoV-2.
Gây ra lo ngại về nguy cơ hai loại virus này có thể kết hợp với nhau.
Ngoài việc cảnh báo cần cảnh giác trước nguy cơ xuất hiện biến thể mới.
Bà Smallwood cũng đánh giá bất chấp việc biến thể Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn biến thể Delta.
Số ca nhiễm bùng nổ chắc chắn sẽ khiến nhiều người nhập viện hơn và số ca tử vong cũng sẽ cao hơn.
Đặc biệt tại khu vực châu Âu.
Trong những ngày đầu năm 2022, châu Âu vẫn tiếp tục là tâm điểm đợt bùng phát số ca nhiễm COVID-19 do biến thể Omicron.
Trong ngày 4 tháng 1, Pháp ghi nhận trên 270.000 ca nhiễm, Italia có trên 170.000 ca nhiễm.
Còn Vương quốc Anh cũng lần đầu tiên có số ca nhiễm COVID-19 trong 24 giờ vượt mốc 200.000 ca.
Phát biểu trước báo giới trong ngày 4 tháng 1, mặc dù vẫn từ chối áp dụng các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn.
Nhưng Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng thừa nhận đây là thời điểm mà nước Anh.
Phải đặc biệt thận trọng và một phần hệ thống y tế Anh sẽ bị quá tải bởi làn sóng nhiễm biến thể Omicron hiện nay.
Cố vấn trưởng khoa học của chính phủ Anh, ông Patrick Vallance cũng nhận định.
Không ai biết khi nào làn sóng dịch tại Anh mới đạt đỉnh và đỉnh dịch có thể tồi tệ đến mức nào.
Chúng tôi không biết chính xác khi nào dịch sẽ đạt đỉnh và đỉnh dịch sẽ lớn cỡ nào.
Đây là các yếu tố sẽ xác định dịch nghiêm trọng đến mức nào ở khía cạnh các ca nặng phải nhập viện.
Điều quan trọng thứ hai đó là cho đến nay, phần lớn số ca nhiễm là những người trẻ tuổi.
Nhưng hiện độ tuổi nhiễm COVID-19 đang tăng lên và khi đó cần phải lường trước là sẽ có nhiều ca nhập viện hơn.
Chúng tôi thực sự không chắc là việc này sẽ diễn ra như thế nào và mức độ dịch sẽ nghiêm trọng đến đâu.
Ông Patrick Vallance nói.
Tại sao nhiều người không mắc covid mười chín dù tiếp xúc với người bệnh?
Theo Tuổi Trẻ, để làm sáng tỏ điều này, các nhà nghiên cứu tại Đại học London, Anh.
Đã tiến hành phân tích dữ liệu của 731 nhân viên y tế trong làn sóng lây nhiễm đầu tiên bùng phát ở nước này.
Trong đó có 58 người có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2, mặc dù làm việc trong môi trường có nguy cơ cao.
Theo đó, nghiên cứu công bố mới đây trên tạp chí Nature giải thích nguyên nhân một số người không bị nhiễm SARS-CoV-2.
Có thể là nhờ phản ứng của tế bào T, tế bào bạch cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn dịch của cơ thể.
Ngoài ra, cũng có thể họ đã từng phơi nhiễm với các loại virus thuộc họ corona như virus gây bệnh cảm lạnh thông thường.
Cụ thể, khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập ở.
Có thể kích hoạt các tế bào T, giúp cơ thể có thể nhớ những bệnh trước đây.
Qua đó, đào thải virus trước khi virus gây ra các triệu chứng.
Hiện, các nhà khoa học đã tìm ra lời giải thích.
Theo đó, phát hiện một tỷ lệ người bị nhiễm trùng đột phá.
Trong đó, virus xâm nhập vào cơ thể nhưng bị tế bào T của hệ miễn dịch loại bỏ ở giai đoạn đầu.
Điều này đồng nghĩa các xét nghiệm PCR và kháng thể lúc này sẽ cho kết quả âm tính.
Khoảng 15% nhân viên y tế được theo dõi trong đợt đại dịch đầu tiên ở London, Anh.
Có vẻ phù hợp với kịch bản này, theo Guardian.
Nghiên cứu mới nhất đã theo dõi chặt chẽ các nhân viên y tế.
về các dấu hiệu nhiễm bệnh và phản ứng miễn dịch trong đợt đại dịch đầu tiên.
Mặc dù có nguy cơ phơi nhiễm cao.
Nhưng 58 người tham gia không có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 ở bất kỳ thời điểm nào.
Tuy nhiên, các mẫu máu lấy từ những người này cho thấy.
Họ có sự gia tăng các tế bào T phản ứng với COVID-19.
So với các mẫu được lấy trước khi đại dịch bùng phát.
Và so với những người hoàn toàn không tiếp xúc với virus.
Có sự gia tăng một dấu hiệu nhiễm trùng khác trong máu. Các tế bào miễn dịch này sẽ đánh hơi protein trong bộ máy tái tạo.
Bộ phận mà SARS-CoV-2 có chung với các loại virus corona khác.
Ở một số người, phản ứng này đủ nhanh và mạnh để tiêu diệt virus từ giai đoạn đầu.
Những tế bào T tồn tại từ trước này đã sẵn sàng để nhận ra SARS-CoV-2.
Leon Squading, nhà miễn dịch học tại Đại học College London và tác giả chính của báo cáo cho hay.
Phát hiện này đặc biệt có ý nghĩa vì phản ứng miễn dịch của tế bào T.
Có xu hướng tạo ra khả năng miễn dịch lâu dài hơn.
Thường là vài năm thay vì vài tháng so với các kháng thể.
Gần như tất cả các loại vaccine COVID-19 hiện có đều tập trung vào việc tạo kháng thể.
Chống lại protein gai giúp SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào.
Các kháng thể trung hòa này giúp bảo vệ tuyệt vời chống lại bệnh tật nặng.
Tuy nhiên, khả năng miễn dịch suy giảm theo thời gian.
Một số nghiên cứu công bố trước đó cũng cho thấy một số người có thể có đề kháng.
Với virus SARS-CoV-2 cao hơn những người khác.
Kết quả nghiên cứu mới tại Anh được cho là có thể mở ra hướng đi mới.
Trong phát triển các vaccine ngừa covid mười chín.
Theo đó, tập trung kích thích phản ứng của tế bào T thay vì phản ứng của kháng thể.
Hướng đi mới có khả năng mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu vẫn khuyến cáo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng dịch COVID-19.
Như đeo khẩu trang ở không gian kín, hạn chế tiếp xúc xã hội, rửa tay thường xuyên.
Tiêm mũi vaccine tăng cường.
Có thể phải tiêm nhiều hơn 3 mũi để chống lại biến chủng Omicron.
Một chuyên gia y tế nói con người có thể phải tiêm nhiều hơn ba mũi.
Để đảm bảo khả năng miễn dịch trước Omicron.
Tuy nhiên, ông nhận định điều đó không có nghĩa là vaccine thất bại.
Ken Stepwell, bác sĩ và chuyên gia kiểm soát lây nhiễm tại Trung tâm Ung thư.
Memorial Sloan Kettering ở New York tin rằng biến chủng Omicron.
Đang khiến con người nhận ra cả sự cần thiết cũng như quan điểm có phần sai lệch.
Về việc tiêm vaccine tăng cường.
Cho đến nay, ông khẳng định vaccine vẫn là giải pháp tốt nhất.
Tuy nhiên, tốc độ lây lan của Omicron đáng lo ngại.
Biến chủng này không chỉ tấn công những người chưa tiêm chủng.
Mà còn có khả năng lây nhiễm cho tất cả những người đã nhận đủ hai liều vaccine mRNA.
Tại Mỹ, biến chủng Omicron đang lây lan với tốc độ chóng mặt.
Chỉ 3 tuần sau khi được phát hiện lần đầu tiên ở nước này.
Omicron đã trở thành chủng virus áp đảo, chiếm 73% tổng số ca mắc mới.
Tính đến ngày 27 tháng 12, theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Dữ liệu được thu thập ở Nam Phi và Anh cũng cho thấy phần nào về một kịch bản.
Đại dịch có thể xảy ra trong thời gian tới.
số ca mắc covid mười chín mới có thể tăng cường
mười chín mới có thể tăng theo cấp số nhân.
Gây áp lực lớn lên các hệ thống chăm sóc sức khỏe vốn đã căng thẳng, theo CNN.
Hầu hết, báo cáo cho đến nay đều cho thấy rằng biến chủng Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Với tỷ lệ nhập viện và tử vong thấp hơn so với Delta hay các biến chủng khác.
Trước sự lây lan mạnh mẽ của Omicron cùng với những dữ liệu cho thấy.
Vaccine giảm dần hiệu quả đối với Delta trong vòng 6 tháng.
Các cơ quan y tế công cộng của Mỹ cách đây vài tuần đã khuyến khích người dân tiêm vaccine tăng cường.
Việc tiêm nhắc lại đã cho thấy sự gia tăng trong hiệu quả chống lại Omicron.
Theo dữ liệu của Viện Y tế Quốc gia NIH, vaccine Pfizer đạt hiệu quả khoảng 80.
Chống lại lây nhiễm omicron sau khi tiêm liều thứ ba.
Trong khi đó, dữ liệu sơ bộ từ Imperial College London cho thấy.
Cả hai loại vaccine mRNA được sử dụng tại Mỹ đều có hiệu quả từ 55% đến 80% sau khi tiêm nhắc lại.
Cựu giám đốc NIH Francis Collins và các nhà lãnh đạo Anh đã lưu ý rằng.
Việc tiêm tăng cường là rất quan trọng để giảm nguy cơ mắc triệu chứng nghiêm trọng nếu bị nhiễm virus.
Bác sĩ Sedkowitz cho biết các quan chức y tế từng có phản ứng tương tự.
Đối với các loại vaccine ngừa bệnh khác trước đây.
Việc tiêm vaccine tăng cường để tránh lây nhiễm đột phá, lây nhiễm ngay cả khi đã tiêm đủ liều vaccine tiêu chuẩn.
Đã nhiều lần được áp dụng đối với các loại dịch bệnh khác, chẳng hạn bệnh sởi, quai bị và rubella.
Thêm vào đó, việc tiêm vaccine liều thứ ba, thậm chí là liều thứ tư để tăng cường khả năng miễn dịch.
Sau khi vaccine bị suy giảm hiệu quả là giải pháp khá quen thuộc đối với các quan chức y tế công cộng.
Đơn cử, Mỹ từng có chương trình tiêm chủng viêm gan B gồm 3 liều tiêu chuẩn, thành công đáng kể.
Tuy nhiên, đối với một số người có phản ứng ban đầu chậm hơn với vaccine, 5 đến 15% dân số.
Họ phải tiêm đợt thứ hai gồm ba mũi nữa.
Như vậy, nhóm người này đã phải tiêm tổng cộng 6 liều vaccine để tạo miễn dịch.
Những chiến dịch tiêm chủng như vậy đều được thực hiện một cách suôn sẻ và không có sự phản đối từ công chúng.
Cũng không có lời chỉ trích hay xem vaccine là thất bại khi có một ca lây nhiễm đột phá nào xảy ra.
Bác sĩ Seth Kowitz cho biết.
Như vậy, mọi người đều cần được tiêm nhắc lại về lâu dài.
Cho đến khi có một nhóm vaccine mới chứng minh kết quả khác đi, ông nói.
Cơ chế tiêm vaccine ngừa covid mười chín nên là ba liều và có thể cần phải tiêm bổ sung thêm nữa.
Nếu dữ liệu chứng minh điều đó là cần thiết.
Chúng ta cần cởi mở với khả năng.
Mình cần phải tiêm tăng cường định kỳ để nâng cao khả năng miễn dịch, bác sĩ khuyến nghị.
Vị chuyên gia nêu ví dụ về Israel, quốc gia dẫn đầu trong việc tiêm vaccine tăng cường.
Nước này cũng đang bắt đầu triển khai tiêm liều thứ tư cho người dân.
Sau khi chứng kiến số ca nhiễm tiếp tục tăng, cả ở những người đã tiêm ba liều sau vài tháng.
Trước sự lây lan của Omicron, bác sĩ Seskowitz dự đoán.
Những tháng sắp tới rất đáng lo ngại vì chúng ta sẽ chắc chắn chứng kiến số trường hợp COVID-19 tăng lên.
Nhưng ông cũng lạc quan khi nói đến sự bảo vệ của vaccine.
Ông nêu ví dụ về một loại vaccine mới với tương lai hứa hẹn.
Đó là vaccine sử dụng công nghệ hạt nano tái tổ hợp để đưa protein đột biến của virus.
Vào hệ thống miễn dịch của cơ thể con người.
Loại vaccine này vừa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp.
Đây là điều kiện tiên quyết để phân phối vaccine cho các quốc gia theo chương trình COVAX.
Cho đến lúc đó, việc tiêm nhắc lại loại vaccine hiện hành vẫn là giải pháp tối ưu.
Đối với những người đã được tiêm tăng cường.
Sự xuất hiện của Omicron có thể là một tin xấu.
Nhưng chắc chắn không phải là một thảm họa, vị chuyên gia khẳng định.
Bên cạnh đó, bác sĩ cũng nhấn mạnh lại vấn đề đối với những người chưa được tiêm chủng.
Ông dẫn lời Tổng thống Joe Biden rằng.
Những người chưa được tiêm chủng có khả năng phải đối mặt với một mùa đông bệnh tật và chết chóc.
Vị chuyên gia cho rằng sự xuất hiện của Omicron sẽ có thể thực hiện được những gì.
Mà biến chủng Alpha và Delta không làm được.
Đó là thuyết phục mọi người bảo vệ chính họ và cộng đồng của họ.
Ông cũng tin rằng biến chủng này có thể.
Dạy cho con người một bài học rằng không thể đoán trước được thời gian.
Cách thức và vị trí xuất hiện của các biến chủng SARS-CoV-2 tiếp theo.